biết quen quần ở làng học hành không đến nơi đến trốn nên hiểu biết pháp luật có nạn chế
chị rất ân hận về hành vi của mình
điều chị chăn trở là hai con đang tuổi ăn tuổi học sẽ sống như thế nào
ai chăm sóc khi chị sắp đối mặt với mức án tù
ông lê thánh công chủ tịch ủy ban nhân dân xã yai lâu cho biết

tuyên truyền về an toàn khi tham gia giao thông đường bộ
trong dịp lễ tết chính quyền đều ra quân tuần tra xử lý vi phạm luật giao thông đường bộ
tuy nhiên đối với xã vùng sâu như yai lâu cũng không thể triệt đề do nhận thức của bà con chưa cao
gia đình pin thuộc diện khó khăn khi trùng mất đang nuôi con nhỏ
sau vụ tai nạn ủy ban nhân dân xã đã vận động các tổ chức đoàn thể
mạnh thường quân hỗ trợ các gia đình nạn nhân
đồng thời đoàn thể thường xuyên đến động viên làm công tác tư tưởng để chị yên tâm làm việc nuôi con
theo viện kiểm soát nhân dân huyện trượp lông tỉnh gia lai
Theo Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai, trong quá trình điều tra, bị can Roman Pin, người giao xe cho con trai, không đủ điều kiện điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ.
gây ra vụ tai nạn làm 4 người tử vong xảy ra vào năm 2023, đã thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Gia đình thuộc hộ nghèo nên được áp dụng tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự quy định tại Điều 51 Bộ Luật Hình sự.
Về phần ông Zelan Gkun, chồng bị can Zerman Pin, không biết việc bị can mua và giao xe cho con.
Do đó, cơ quan chức năng xác định ông Gurkun không phải là đồng phạm về tội giao xe cho người không đủ điều kiện điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ.
Các thanh niên điều khiển xe khi chưa đủ tuổi và gây ra vụ tai nạn đã tử vong, nên cơ quan điều tra công an huyện Chư Prong không xử lý.
Từ những tình tiết trên, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Chư Prong đã truy tố bị can Roman Pin ra trước Tòa án Nhân dân huyện Chư Prong để xét xử về tội.
Giao xe cho người không đủ điều kiện điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ, quy định tại điểm A khoản 3 điều 264 Bộ luật hình sự.
Như vậy, bị can Roman Pin sẽ phải đối mặt với hình phạt tù từ 2 năm đến 7 năm.
Tuy nhiên, trong quá trình xét xử, hội đồng xét xử sẽ căn cứ vào hồ sơ vụ án, quá trình xét hỏi để đưa ra hình thức xử phạt và tình tiết giảm nhẹ đối với bị can Rơ Man Pin theo quy định pháp luật.
Nêu quan điểm về vụ việc này, luật sư Trương Quốc Khỏe, trưởng văn phòng luật sư Intera.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Theo thông tin trên báo chí, từ ngày 15 tháng 12 năm 2022 đến ngày 14 tháng 10 năm 2023.
Tai nạn giao thông liên quan đến học sinh độ tuổi từ 6 đến 18 tuổi là 881 vụ, làm tử vong 490 người, bị thương 827 người.
Trong đó có 737 vụ do thiếu niên học sinh dưới 18 tuổi trực tiếp điều khiển phương tiện liên quan trong vụ tai nạn giao thông.
làm tử vong 378 người, bị thương 658 người.
Tai nạn giao thông liên quan đến học sinh xảy ra hết sức lo ngại khi gần 500 em tử vong mỗi năm và hơn 800 em bị thương.
Để lại những hậu quả nặng nề đối với cá nhân các em, gia đình và xã hội.
Theo luật sư Hòe, việc người lớn giao xe cho người chưa đủ tuổi vị thành niên điều khiển.
Tùy theo mức độ hành vi, hậu quả xảy ra, người giao xe ngoài việc có thể phải bồi thường dân sự.
Còn bị xử phạt hành chính hoặc xử lý hình sự theo quy định của pháp luật.
Cụ thể, theo quy định tại khoản 5, điều 30 điểm H.
khoảng 8 điều 30 Nghị định 100/2019 NDCP.
Cha mẹ giao xe hoặc để con chưa đủ tuổi điều khiển xe mô tô, xe gắn máy.
Và các loại xe tương tự xe mô tô tham gia giao thông sẽ bị phạt tiền từ 800.000 đồng đến 2 triệu đồng.
Đối với ô tô thì phạt tiền từ 4 triệu đồng đến 6 triệu đồng.
Theo quy định tại Điều 264 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Về tội giao xe cho người không đủ điều kiện điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ.
Giao xe cho con chưa đủ tuổi điều khiển, gây thiệt hại cho người khác, làm người tử vong, gây thương tích hoặc gây tổn thương sức khỏe cho người khác.
Gây thiệt hại về tài sản, thì có thể bị phạt tiền hoặc bị phạt cải tạo không giam giữ đến cao nhất 7 năm tù.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.